Trong không khí nô nức của những ngày làm việc đầu xuân sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cùng với những định hướng quan tâm và quyết tâm của các doanh nghiệp.
Người lao động tại tỉnh Bình Dương đã quay trở lại làm việc ổn định.
Thực hiện các đơn hàng sản xuất đầu năm mới kỷ hợi.
Để bắt đầu một năm hoạt động sản xuất kinh doanh, trong ngày đầu tiên đi làm lại.
Lãnh đạo một công ty chuyên về may mặc tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã đứng ở cổng từ sớm lì xì cho các công nhân khi quay trở lại công ty làm việc.
Trong năm vừa qua, công ty này đã có nhiều hoạt động chăm lo đời sống cho người lao động.
Như thăm hỏi công nhân khó khăn, trao quà cho người lao động về quê đón Tết.
Vì vậy trong ngày đầu năm, hơn 6.000 công nhân của công ty đã trở lại làm việc đông đủ.
Trong đợt Tết vừa rồi thì dịp nghỉ Tết thì công ty có xe đưa đón công nhân về quê ăn Tết.
Xong rồi sau khi giờ trở lại làm việc thì được công ty tổ chức tiệc tân niên chào đón công nhân là cảm thấy rất vui và phấn khích.
Còn tại công ty trách nhiệm hữu hạn may mặc Nan, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Nghỉ Tết xong, 98% người lao động đã ổn định được tinh thần, quay trở lại làm việc hoàn chỉnh.
Với tác phong làm việc chuyên nghiệp, lao động sản xuất nhanh nhẹn.
Để kịp những đơn hàng đầu tiên. Tôi cũng như mấy chị em công nhân khác thì qua một năm làm việc thì ăn một cái Tết xong thì đầu năm tụi em cũng phấn khởi hơn, tụi em cũng hăng say làm việc, cũng mong cho công ty có hàng nhiều hơn, đầy đặn hơn để cho tụi em có công ăn việc bằng, để tụi em có thu nhập tốt hơn, ổn định hơn. Có thể nói là cái sự ổn định nguồn lao động ngay từ đầu năm thì sẽ góp phần rất là quan trọng để.
Cái kế hoạch sản xuất kinh doanh. Và cái thứ hai nữa là cái việc này cũng thể hiện cái ý thức của người lao động.
Đó là sau thời gian nghỉ Tết thì quay lại làm việc theo đúng cái kế hoạch của công ty.
Và cái tình hình như thế thì tôi nghĩ rằng nó không chỉ góp phần cho cái việc sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp được ổn định.
Mà nó còn góp phần đảm bảo cho cái việc làm, đời sống.
Cũng như là cái sự quan tâm của doanh nghiệp đối với người lao động trong cả một năm. Theo Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương, đến hôm nay, toàn.
theo liên đoàn lao động tỉnh bình dương đến hôm nay toàn tỉnh đã có tới chín mươi bảy lao động trở lại làm việc sau kỳ nghỉ tết
Trong năm 2019,
Có hàng trăm doanh nghiệp lên kế hoạch tuyển dụng nhân sự.
Tuy nhiên, việc tuyển mới công nhân, người lao động không phải vì thiếu hụt sau Tết.
Mà chủ yếu tăng số lượng để đáp ứng nhu cầu phát triển của các doanh nghiệp.